Để bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn, thời gian qua tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác kiểm tra phương tiện chở quá tải trọng.
Tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe và xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật lưu thông trên đường.
Đồng thời kiên quyết xử lý đối tượng gây dối, chống người thi hành công vụ.
Đây là một trong số nhiều trường hợp chủ phương tiện tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe.
Qua kiểm tra, thùng xe đã được nâng cao thêm 1,2 mét so với tình trạng khi đi đăng kiểm.
Ở mức vi phạm này, chủ phương tiện sẽ bị xử phạt 14 triệu đồng, còn lái xe bị phạt 900.000 đồng.
Lái xe biết là vi phạm nhưng vẫn cố tình điều khiển.
Để giảm thiểu tình trạng xe quá khổ quá tải.
ủy ban nhân dân tỉnh lào cai đã tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe
Liên ngành gồm thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông.
Và đại diện công ty đăng kiểm xe cơ giới liên tục tuần tra xử lý các xe vi phạm.
Do vậy, tình trạng vi phạm luật giao thông đường bộ đã giảm đáng kể. Đối với xe quá khổ quá tải hiện tại trên đường này, trong cái thời gian mà tổ kiểm tra liên ngành thực hiện triển khai thì cái lượng xe mà quá tải và cái xe cải tạo cơi nới cải tạo thành thùng là giảm rõ rệt. Đối với những trường hợp mà đã xử lý mà tái phạm thì sẽ tổ sẽ cương quyết.
Xử lý đến vận động đến doanh nghiệp, chủ phương tiện là sẽ tháo gỡ bỏ cái thành thùng xe để đảm bảo an toàn giao thông. Sau hơn một tháng triển khai thực hiện, tổ tuần tra liên ngành đã xử lý 14 xe tự ý cải tạo thành thùng và 6 xe quá tải.
Tạm giữ 12 phương tiện, tổng số tiền xử phạt là hơn 400 triệu đồng.
Tuy nhiên, để chấm dứt tình trạng phương tiện quá tải, tự ý cơi nới thùng thành tham gia giao thông.
Gây ô nhiễm môi trường và làm hư hỏng kết cấu hạ tầng.
Thì ý thức của chủ phương tiện và lái xe vẫn là yếu tố hàng đầu.